Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong đã nhấn mạnh như trên tại buổi tiếp dân ba phường An Lợi Đông, Thủ Thiêm và An Khánh thuộc dự án khu đô thị mới Thủ Thiêm, quận 2 ngày 14 tháng 11.
Trước khi diễn ra buổi tiếp dân, vào chiều ngày 13 tháng 11, tập thể đương nhiệm Thường trực Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi gặp gỡ Thường trực Ủy ban nhân dân thành phố qua các thời kỳ với khoảng 30 vị lãnh đạo chủ chốt được mời.
Tiếp theo loạt bài trợ giá xe buýt lợi ích thuộc về ai được đăng trên báo Thời Nay.
Cuộc tranh cãi bất tận là nhan đề của bài viết được đăng trên trang 16.
Thật ra, cuộc tranh cãi về câu chuyện trợ giá xe buýt chủ yếu diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh, nơi đang nóng với thực tế phũ phàng là các doanh nghiệp xe buýt đang khốn đốn chính vì được trợ giá.
Còn tại Hà Nội không có cuộc tranh cãi về trợ giá, mà chỉ có những cuộc tranh cãi về nhận tuyến xe buýt trợ giá thôi.
Tại nhiều địa phương có ngành du lịch phát triển như Đà Nẵng, Khánh Hòa và Phú Quốc.
Lao động nước ngoài hiện đang tràn ngập ở các khu nghỉ dưỡng, các công ty du lịch, cơ sở kinh doanh sản phẩm và dịch vụ du lịch.
Trong đó phần lớn là lao động chui.
Tràn ngập lao động ngoại chui là bài viết được đăng trên báo Tuổi Trẻ.
Tuy nhiên, theo cơ quan chức năng các địa phương, việc kiểm tra và xử lý người nước ngoài sang Việt Nam làm việc chui cũng như bắt cóc bỏ đĩa.
Do những bất cập trong cơ chế kiểm tra và quản lý, sự thiếu hợp tác của các ngành chức năng và đặc biệt là các đơn vị kinh doanh du lịch.
Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 6, trang 7.
Còn trên trang 11 báo Sài Gòn Giải phóng số ra hôm nay thì có bài viết đáng chú ý.
Dịch sốt xuất huyết tại thành phố Hồ Chí Minh bước vào giai đoạn đỉnh.
Theo thống kê từ Trung tâm Y tế Dự phòng Thành phố Hồ Chí Minh, từ đầu năm 2018 đến nay có 19.020 trường hợp nhập viện điều trị sốt xuất huyết.
Bằng con số của cùng kỳ năm 2017.
Tháng 11 được xem là đỉnh của dịch sốt xuất huyết.
Cá biệt trong tháng 10 có những thời điểm mỗi tuần có tới hơn 1.100.
100 bệnh nhân nhập viện do sốt xuất huyết.
Dịch vụ chuyển mạng giữ nguyên số được triển khai trong bối cảnh các doanh nghiệp di động đang cung cấp dịch vụ cho hơn 120 triệu thuê bao.
Chuyển mạng giữ số, nhà mạng cạnh tranh, người dùng được lợi là nội dung chính của bài viết được đăng trên báo Lao động.
Từ ngày 16 tháng 11, dịch vụ chuyển mạng giữ số chính thức được ba nhà mạng lớn là Viettel, Mobile Phone và Vinaphone cung cấp tới người dùng là thuê bao trả sau.
Dịch vụ này đi vào cuộc sống, ngoài những thuận lợi cho người dùng, tăng tính cạnh tranh.
Và nâng cao chất lượng dịch vụ của các doanh nghiệp viễn thông vẫn còn những băn khoăn về khả năng đáp ứng chất lượng sóng.
Bởi lẽ thời gian đầu chắc chắn sẽ có sự chuyển dịch lớn và nguy cơ cạnh tranh khốc liệt giữa các nhà mạng như giảm giá, tăng khuyến mãi để thu hút người dùng.
Còn báo Hà Nội mới số ra hôm nay có bài Thiếu chợ chính ở nội đô, giải pháp nào?
Đi chợ nhờ hàng xóm, mua hàng vội vàng tại những điểm họp chợ tạm, hàng rong hoặc đi nhiều cây số mới có một cái chợ. Đó là nỗi niềm của người dân tại các phường trắng chợ chính. Theo khảo